Thưa quý vị, Bộ Công Thương đang đưa ra các biện pháp quản chặt hệ thống phân phối xăng dầu.
Thông tin về vaccine COVID-19 dự báo đem lại sắc xanh cho chứng khoán thế giới và Việt Nam.
Đáng chú ý, các sàn Forex với lợi nhuận cao đang tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu với các tin tức thị trường.
Theo số liệu từ Tổng cục Hải quan, trong 10 tháng đầu năm, Việt Nam nhập khẩu hơn 111.000 tấn thịt lợn các loại.
Tăng hơn 4 lần so với cùng kỳ năm 2019, trong đó chủ yếu nhập từ Nga và Brazil.
Tháng mười, Việt Nam nhập khẩu 21.080 tấn thịt lợn, trị giá 50,72 triệu usd.
Tăng hơn 1.245,5 về trị giá so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó, Nga và Brazil là thị trường lớn nhất cung cấp thịt lợn cho Việt Nam.
Cụ thể, Việt Nam nhập khẩu thịt lợn từ Nga nhiều nhất với khoảng 27.543 tấn.
Xếp thứ hai là Brazil với 26.650 tấn.
Lãi suất huy động đã giảm rất mạnh, ngân hàng thậm chí còn không huy động kỳ hạn dài.
Tuy nhiên, lãi suất cho vay chỉ giảm nhỏ giọt.
Doanh nghiệp và người vay đang gặp khó vì lãi suất cho vay hiện nay gần gấp đôi so với lãi suất huy động.
Các ngân hàng đang cơ cấu lại biểu lãi suất huy động với mức giảm phổ biến từ 1 đến 2% một năm.
Vietinbank, BIDV, Agribank, Vietcombank vừa đồng loạt giảm lãi suất huy động về quanh mức 5,4% một năm.
Trong khi đó, lãi suất cho vay giảm rất chậm, vẫn trên 9% một năm.
Hầu hết các ngân hàng chỉ đưa ra mức lãi suất cho vay thấp cho thời gian ưu đãi.
Sau đó lãi suất tính theo mức lãi suất cộng theo biên độ rất cao, lên đến 3,8 đến.
Tuy hiện nay có rất nhiều ngân hàng phát triển dịch vụ ngân hàng số và đưa ra những chính sách khuyến khích người dùng sử dụng.
Nhưng chi phí dịch vụ và độ an toàn khi không trực tiếp giao dịch tại quầy vẫn là nỗi băn khoăn của nhiều người.
Với ngân hàng số, khách hàng có thể tiếp cận các dịch vụ ngân hàng như nộp rút tiền, chuyển khoản mọi lúc mọi nơi.
Công nghệ đang giúp việc sử dụng trở nên đơn giản như xác thực giao dịch bằng gương mặt.
Hiện nay, để khuyến khích khách hàng sử dụng dịch vụ trực tuyến, thanh toán không dùng tiền mặt, một số ngân hàng miễn hầu hết phí giao dịch.
Bộ Công Thương ban hành thông tư hướng dẫn Nghị định 83/2014 về kinh doanh xăng dầu.
Theo thông tư mới, các tổng đại lý vẫn chỉ được mua hàng của một đầu mối.
Đây là thông tư đầu tiên hướng dẫn về kinh doanh xăng dầu theo Nghị định 83.
Các doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu sẽ phải đăng ký hệ thống phân phối với Bộ Công Thương hàng năm vào ngày 31 tháng 1.
Và phải quản lý hệ thống để ổn định giá cả, quản lý chặt lượng hàng, tránh tình trạng găm hàng.
Để phân bố đều cho những vùng thiếu hàng, Bộ Công Thương quy định doanh nghiệp đầu mối phải báo cáo tình hình xuất nhập.
Tồn kho ở cả ba miền hàng tháng và bất cứ khi nào có yêu cầu.
Theo công ty chứng khoán SSI, thị trường chứng khoán Việt Nam đã lấy lại động lực trong tháng 11.
Với kỳ vọng lớn vào cổ phiếu nhóm ngân hàng, VN Index có thể tiến lên vùng.

Thông tin vaccine COVID-19 đạt hiệu quả cao đã giúp thị trường chứng khoán thế giới.
Trong đó có thị trường chứng khoán Việt Nam lấy lại được động lực tăng điểm.
VN Index đã vượt cột mốc kháng cự tâm lý mạnh tại 1.000 điểm vào cuối tháng mười một.
Thị trường chứng khoán Việt Nam đã có được tăng trưởng dương ở tất cả các chỉ số.
VN Index tăng 4,4%, VN30 tăng 9,9%, VN Midcap tăng 17,1% và VN Small Cap tăng 17,6%.
Việc quy định ngân hàng cung cấp thông tin tài khoản khách hàng cho cơ quan thuế định kỳ.
Theo yêu cầu có hiệu lực nhưng đến nay vẫn chưa có hướng dẫn thực hiện.
Khiến rất nhiều chủ tài khoản hoang mang, lo lắng.
Với mục đích thu thuế, nếu quy định theo số tiền giao dịch thì đã có Nghị định số 74 năm 2015.
Tổ chức tín dụng sẽ phải giám sát và báo cáo các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ.
Với nhiều người được trả lương, đầu tư, tiền giao dịch ra vào tài khoản đều đã đóng thuế.
Do đó dễ xảy ra thu thuế trồng chéo.
Theo Tổng cục Thuế, cơ quan thuế sẽ làm việc trực tiếp với Ngân hàng Nhà nước.
Để thống nhất quy mô và cách thức cung cấp thông tin cụ thể.
Lợi nhuận 1% một ngày, 28 32% một tháng, chỉ cần lập tài khoản, nạp tiền.
Kênh đầu tư an toàn ổn định là nội dung trên các quảng cáo của sàn giao dịch Forex.
Foreign Exchange, ngoại hối.
Thực trạng nở rộ của các sàn giao dịch Forex gần đây đã lôi kéo được các nhóm đầu tư.
Với hàng chục nghìn thành viên.
Tình hình dịch bệnh khiến nhiều người giảm thu nhập và tìm đến các sàn giao dịch.
Để kiếm tiền nhanh chóng.
Đánh trúng tâm lý này.
Các sàn forex tung ra lãi suất hứa hẹn với vài phần trăm ngay trong ngày.
Thậm chí hàng trăm phần trăm mỗi năm.
Ngân hàng Nhà nước cảnh báo chưa cấp phép cho bất cứ sàn đầu tư giao dịch forex nào tại Việt Nam.
Bộ Công Thương cũng khẳng định sàn forex chưa được cơ quan quản lý công nhận.
Do đó người dân bỏ tiền đầu tư sẽ rất rủi ro và không được pháp luật bảo vệ.
Hãy đón xem Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu.
Trên truyền hình nhân dân với những tin tức kinh tế thị trường.